Chiều ngày 28 tháng 9, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ về khảo sát chỉ số hài lòng của người dân.
Tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2011 2020 đã đặt ra mục tiêu.
Bảo đảm sự hài lòng của cá nhân, tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước.
Đạt mức trên 60% vào năm 2015 và trên 80% vào năm 2020.
Do đó trong thời gian tới, thành phố Cần Thơ cần có nghiên cứu cách thức thực hiện.
Theo đó có thể thực hiện theo hai công cụ, phát phiếu và bấm nút tại chỗ.
Tập trung vào việc phát phiếu đánh giá chỉ số không hài lòng.
Tiếp tục thực hiện việc gặp gỡ đối thoại giữa lãnh đạo thành phố, xã phường với người dân.
Bên cạnh đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cũng đề nghị Hội Cựu chiến binh các cấp phối hợp với Bộ Nội vụ.
Là lực lượng nòng cốt thực hiện điều tra, theo dõi, đánh giá và công bố chỉ số hài lòng của người dân.
Dần dần có thể trở thành nhiệm vụ thường xuyên của hội cựu chiến binh các cấp.
Nhằm thực hiện vai trò giám sát và phản biện xã hội.